Các bác sĩ khoa hồi sức tích cực chống độc Bệnh viện Sản Nhi tỉnh Phú Thọ vừa điều trị thành công.
Cho một trường hợp bé trai 7 tuổi bị nhồi máu não, căn bệnh rất hiếm gặp ở trẻ nhỏ.
Bệnh nhi là cháu HDH trú tại Tân Sơn, Phú Thọ, được đưa vào viện ngày 18 tháng 2 năm 2000.
Trong tình trạng yếu liệt tứ chi kèm khó nói. Được biết trước đó 5 ngày, bé xuất hiện triệu chứng.
Yếu liệt tứ chi theo cơn ngắn, có tình trạng khó nói nhưng không sốt, không đau đầu, đại tiểu tiện tự chủ.
Gia đình đưa bé tới khám tại trung tâm y tế huyện, trẻ được chỉ định chụp cắt lớp vi tính sọ não.
Nhưng không phát hiện bất thường nên được yêu cầu tiếp tục theo dõi tại nhà.
Về nhà, trẻ xuất hiện cơn yếu liệt tứ chi dài hơn, khoảng 15 đến 20 phút kèm theo khó nói.
Đại tiểu tiện không tự chủ. Tuy nhiên khi hết cơn yếu liệt, trẻ vận động đi lại và nói chuyện bình thường.
Đến tối ngày 18 tháng 2, trẻ tiếp tục xuất hiện tình trạng yếu liệt tứ chi nhưng kéo dài trong nhiều tiếng đồng hồ.
Kèm theo tình trạng khó thở, khó nói. Gia đình vội đưa bé tới Bệnh viện Sản Nhi Phú Thọ để thăm khám.
Thời điểm vào viện, trẻ khó thở nhiều, phải thở oxy hỗ trợ, trẻ mệt mỏi, tứ chi yếu liệt, cơ lực còn 3 trên 5.
Trẻ khó nói, không méo miệng, đại tiểu tiện không tự chủ, có dấu hiệu liệt thần kinh khu trú.
Bác sĩ nội chú Nguyễn Võ Lộc, Phó trưởng khoa hồi sức tích cực chống độc cho biết.
Ngay sau khi tiếp nhận bệnh nhi, chúng tôi ngay lập tức cho trẻ thực hiện các chỉ định cận lâm sàng để tìm nguyên nhân.
Trong đó, kết quả chụp cộng hưởng từ sọ não của trẻ cho thấy hình ảnh tổn thương phía trước bán cầu não.
Do đây là một trường hợp bệnh lý hiếm gặp, chúng tôi đã mời hội chẩn kết quả phim với chuyên gia Bệnh viện Đại học Y Hà Nội.
Và thống nhất kết luận trẻ bị nhồi máu nhu mô não, cầu não và thân não.
Bệnh nhi được điều trị chống phù não và dùng thuốc chống đông theo phác đồ.
Sau 5 ngày điều trị, tình trạng của bệnh nhi đã cải thiện khá nhiều, trẻ còn yếu chi nhẹ, cơ lực đạt 4 trên 5, ăn uống được.
Trẻ đã nói nhiều hơn nhưng còn khó và vẫn còn tình trạng đại tiểu tiện không tự chủ.
Sau 20 ngày điều trị, trẻ đã đi lại được bình thường, nói rõ, ăn uống tốt, đại tiểu tiện tự chủ, không sốt, không nôn, không đau đầu.
Trẻ được cho xuất viện và hẹn tái khám sau 2 tuần.
Chia sẻ về tình trạng đột quỵ xảy ra ở trẻ nhỏ.
Phó giáo sư, tiến sĩ, bác sĩ Hoàng Bùi Hải, trưởng khoa hồi sức cấp cứu, trưởng đơn vị đột quỵ, Bệnh viện Đại học Y Hà Nội cho biết.
Đối với trẻ nhỏ thì cái đột quỵ nó thường nó cũng không liên quan nhiều đến những cái yếu tố nguy cơ do người lớn, như kiểu người lớn, như những người có tuổi. Thì trẻ nhỏ nó các cháu nó có thể liên quan đến các vấn đề của dị dạng mạch não. Dị dạng mạch não đó là cái căn nguyên cũng thể gây ra chảy máu não, vỡ mạch, vì có thể liên quan đến do cái đột biến, do vấn đề về di truyền, hoặc là có thể liên quan đến cái bệnh lý về tăng đông.
Cái bệnh lý mà có thể làm cho dòng máu nó đông một cách tự nhiên, có thể cái sự đông đó nó sẽ xuất hiện ở khu vực não.
Thì gây ra tình trạng đột quỵ hoặc có thể đông ở những vị trí khác, những cái biểu hiện những bệnh lý khác.
Thì những cái trẻ nhỏ như vậy thì nó khác với người lớn, thì tất nhiên là đối với những trẻ rất nhỏ như thế nó cũng không phải là quá thường gặp.
Tuy nhiên, cái điều mà chúng ta nói là người trẻ ở đây là những người trẻ độ tuổi thanh niên.
Nhưng mà đã bị đột quỵ rồi. Thì ở đây là những người có thể chẳng phải liên quan đến di truyền gì cả.
Không phải là bẩm sinh gì hết, nhưng mà nó liên quan đến cái chế độ ăn uống.
Liên quan đến chế độ sinh hoạt, béo phì, rồi hút thuốc lá nhiều, rồi lạm dụng rượu bia.
Và cá biệt có những người là lạm dụng ma túy, đó là những cái căn nguyên.
Đó là những cái yếu tố nguy cơ.
Có thể đẩy đến người trẻ bị đột quỵ sớm hơn.
Hoàn toàn có thể sàng lọc được, đột quỵ đối với người trẻ thì sàng lọc được.
Chẳng hạn như là trong một gia đình mà đã từng có những người bị đột quỵ.
Đã có từng có những người bị bệnh lý tăng động.
Và chúng tôi cũng có những nghiên cứu để tìm hiểu những cái gia phả hệ trong gia đình.
Có những người bị đột tử, có những người bị đột quỵ.
Để tìm, để sàng lọc những cái gen bị đột biến.
Để tìm các biện pháp để dự phòng.
Và những người trẻ thì cũng nếu mà có những cái tăng huyết áp.
Xuất hiện khi còn trẻ, thừa cân béo phì.
Hoặc là tiếp tục có những cái yếu tố nguy cơ mặt xã hội như là hút thuốc lá.
Hay thậm chí dùng ma túy hay là cuộc sống rất là tĩnh tại.
Thì có nên gặp bác sĩ để bác sĩ có thể tìm ra những cái.